Căn cứ pháp luật Việt Nam và quốc tế, Bộ Công an thông báo tổ chức Việt Tân đã và đang tiến hành hoạt động khủng bố.
Theo đó, Việt Tân có tên đầy đủ là Việt Nam Canh Tân Cách mạng Đảng, trụ sở chính đặt tại San Jose thuộc tiểu bang California, Mỹ.
Văn phòng 2 tại Bangkok, Thái Lan. Cơ quan tuyên truyền của Việt Tân gồm báo Kháng Chiến, Đài Việt Nam Kháng Chiến, Chân Trời Mới.
Đối tượng cầm đầu chỉ huy được Bộ Công an xác định là Đỗ Hoàng Điềm, sinh năm 1963, quốc tịch Mỹ, Chủ tịch Việt Tân, và Lý Thái Hùng, sinh năm 1953, quốc tịch Mỹ, Tổng bí thư Việt Tân.
Năm 1981, Hoàng Cơ Minh, nguyên chuẩn tướng, Phó Đô đốc Hải quân chính quyền Sài Gòn cũ, thành lập Mặt trận Quốc gia Thống nhất Giải phóng Việt Nam.
Gọi tắt là mặt trận, nhằm chống Việt Nam bằng các hoạt động vũ trang khủng bố.
Năm 1982, Hoàng Cơ Minh lập Việt Nam Canh Tân Cách mạng Đảng là cơ quan đầu não chỉ huy mọi hoạt động của mặt trận.
Các thành viên mặt trận đồng thời cũng là thành viên của Việt Tân.
Sau khi thành lập, Việt Tân đã tuyển mộ, huấn luyện cho thành viên cách thức sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, tiến hành các hoạt động khủng bố, phá hoại, bắt cóc, thủ tiêu con tin.
Tiến hành các chiến dịch Đông Tiến 1, Đông Tiến 2, Đông Tiến 3, đưa các toán vũ trang với 246 đối tượng từ Thái Lan.
Xâm nhập qua Lào, Campuchia về Việt Nam để lập mật cứ, tiến hành hoạt động bạo loạn, khủng bố, nhưng đã bị các cơ quan chức năng của Việt Nam, Lào ngăn chặn vô hiệu hóa.
Ở nước ngoài, Việt Tân thành lập đội sát thủ K9 do các thành viên cốt cán cầm đầu, chuyên tiến hành khủng bố, thủ tiêu những nhà báo gốc Việt, đưa tin vạch mặt hoạt động lừa đảo kiều bào của Hoàng Cơ Minh và đồng bọn.
Trong đó có ông Dương Trọng Lâm, chủ bút báo Cái Đình Làng tại San Francisco và ông Nguyễn Đạm Phong, người sáng lập báo Tự Do tại Houston.
Bộ Công an chỉ rõ, hiện nay Việt Tân tiếp tục tuyển mộ, huấn luyện, chỉ đạo thành viên xâm nhập về Việt Nam kích động biểu tình, phá rối an ninh, bạo loạn, thủ tiêu, bắt cóc con tin, đưa người ra nước ngoài đào tạo, huấn luyện, tổ chức các khóa đào tạo trực tuyến về phương thức hoạt động khủng bố, phá hoại, phát tán trên mạng Internet hướng dẫn cách chế tạo bom xăng để phục vụ hoạt động khủng bố, phá hoại, ám sát.
Cơ quan chức năng Việt Nam đã bắt, xử lý một số đối tượng là thành viên của Việt Tân phạm tội khủng bố.
Theo Bộ Công an Việt Nam, Việt Tân là tổ chức khủng bố, do đó, người nào có hành vi tham gia tuyên truyền, lôi kéo, xúi giục người khác tham gia, tài trợ, nhận tài trợ của Việt Tân, tham gia các khóa đào tạo, huấn luyện do Việt Tân tổ chức, hoạt động theo sự chỉ đạo của tổ chức này sẽ đồng phạm tội khủng bố, tài trợ khủng bố và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật Việt Nam.